Quyền, thành phố Hải Phòng, chuyên kinh doanh nhựa cao bản và gỗ cũ.
công trình dự kiến hoàn thành đưa vào sử dụng từ cuối năm hai nghìn mười sáu
tuy nhiên đến nay vẫn còn nhiều hạng mục chậm tiến độ khiến các hộ dân sinh sống nơi đây bức xúc
trước những cái chai như vậy thì có những giải pháp gì
thứ nhất là chủ đầu tư phải di rời bà con ra khỏi cái trung cư này ngay
Đều rất là mong muốn sinh sống nhưng hệ thống về phòng cháy an ninh chữa cháy chưa có, chưa đảm bảo được. Ngoài ra thì còn có nhiều các cái hệ thống hạng mục như ở.
Thống thoát hiểm, rồi là các cửa, rồi là dịch vụ các vệ sinh vẫn chưa được đảm bảo. Ngoài ra thì vừa rồi do công trình đã bị chậm tiến độ tới gần 2 năm thì hiện nay.

có thể đó là tìm một cái vị trí nào đó để bà con ở được
Công trình dự kiến hoàn thành đưa vào sử dụng từ cuối năm 2016. Tuy nhiên, đến nay vẫn còn nhiều hạng mục chậm tiến độ khiến các hộ dân sinh sống nơi đây bức xúc. Trước những cái sai như vậy thì có những giải pháp gì? Thì thứ nhất đấy là giải pháp thứ nhất là chủ đầu tư phải di dời bà con ra khỏi cái chung cư này ngay, đó là như vậy, khẩn trương ngay. Toàn bộ chi phí để di dời bà con ngay, kể cả giải pháp, ví dụ cái ngày thứ nhất có thể đó là cái tìm một cái vị trí nào đó nó để bà con ở được đúng. Cái thứ hai sau đó thuê cho ở thì chủ đầu tư là phải chịu trách nhiệm toàn bộ cái này.
Không những chậm tiến độ, dự án này còn thiếu nhiều thủ tục pháp lý liên quan.
Và nhiều lần bị đình chỉ xây dựng.
Trong thời gian tới, tỉnh Nghệ An sẽ thành lập đoàn liên ngành để thanh tra toàn diện dự án.
Trước mắt, sau khi di rời các hộ dân, chủ đầu tư phải nhanh chóng hoàn thiện dự án.
Để các hộ dân yên tâm trở lại trung cư sinh sống như đã cam kết.
Để sẵn sàng cung ứng điện cho mùa nắng nóng năm nay.
Các đơn vị ngành điện đã tích cực chuẩn bị các phương án ứng trực, trang thiết bị, vật tư.
Trong đó đặc biệt là các hệ thống truyền tải điện từ các nhà máy thủy điện, nhiệt điện đến các vùng.
Đường dây 220 kV Nho Quan Thanh Hóa có chiều dài 62,7 km.
Được xây dựng từ năm 1985 và đưa vào vận hành năm 1989.
Là đường dây huyết mạch có vai trò quan trọng truyền tải công suất.
Từ thủy điện Hòa Bình cho các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Đến nay, sau 30 năm vận hành, đường dây không còn đáp ứng được 100% nhu cầu truyền tải.
Đối với những cái đường dây mà đã quá lâu về cái thời gian vận hành.
Các thiết bị đều có khả năng xuống cấp.
Đặc biệt là dây dẫn thì đã quá lâu rồi.
Nên là cái độ rão rồi là cái khả năng tải của nó cũng đã bị giảm sút.
Trong những năm gần đây, đường dây Nho Quan Thanh Hóa đó là một đường dây thường xuyên.
Mang đầy tải.
Chính vì vậy nên là để nâng cao độ tin cậy của thiết bị.
Công ty có cái chủ trương sửa chữa thay thế để nâng cao khả năng tải của đường dây.
Thay cái dây dẫn bằng cái dây siêu nhiệt có cái khả năng tải tốt hơn.
Với việc thay dây dẫn hiện có bằng dây siêu nhiệt ACCC.
Thay dây chống sét hiện có bằng dây chống sét kết hợp cáp quang.
Thay thế cách điện hiện có bằng cách điện thủy tinh.
Đã giúp cho công suất truyền tải.
Đường dây Nho Quan Thanh Hóa tăng từ 900 lên 1.390 ampe.
Với việc ứng dụng công nghệ mới.
Việc quản lý đường dây cũng như tổn thất điện năng sẽ giảm trong thời gian tới.
Nhà thầu đã huy động toàn bộ cái phần nhân lực, máy móc, dụng cụ thi công để đảm bảo tiến độ dự án.
Với các đường dây dao chéo thì nhà thầu sử dụng cái công nghệ bọc hotline.
Để không phải cắt điện thi công trong quá trình mình thi công.
Tức là vẫn đảm bảo cung cấp điện cho các phụ tải địa phương.
Đối với các đường dây giao chéo 110 thì.
Nhà thầu tập trung toàn bộ phần nhân lực để đấy để giảm thiểu cái thời gian cắt điện cho 10.
Về cái phần thi công kéo dây thì nhà thầu sử dụng cái hệ thống kéo hãm đồng bộ.
Để giảm thiểu cái phần đền bù thi công và cái thi công nó hiệu quả hơn.
Với tổng vốn đầu tư gần 190 tỷ đồng.
Dự án thay dây dẫn Nho Quan Thanh Hóa sẽ hoàn thành trong tháng 3 này.
Bên cạnh đó, để bảo đảm cung ứng điện cho mùa nắng nóng năm nay.
Dự án như công trình thay thế các thiết bị nhất thứ.
Tại trạm biến áp 500 kV Hòa Bình.
Thay dây nâng khả năng tải cho đường dây 220 kV Hà Đông Phủ Lý.
Cũng đang được các đơn vị triển khai.
Thưa quý vị, thuốc diệt cỏ được coi là loại thuốc cực độc.
Và là hàng hóa kinh doanh có điều kiện.
Điều này có nghĩa là người bán và người sử dụng phải tuân thủ nghiêm ngặt theo quy định.
Tuy nhiên không ít hộ dân vẫn tùy tiện sử dụng.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại thôn Nà Đúc 1.
Xã Điện Linh, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Nhiều tháng nay, hơn 40 hộ dân ở thôn Nà Đúc 1, xã Địa Linh, huyện Ba Bể.
Đã không thể sử dụng nguồn nước sinh hoạt bấy lâu nay.
Bởi nguồn nước này đã bị ảnh hưởng bởi thuốc diệt cỏ.
2002, thôn Nà Đúc 1 xã Địa Linh đã được huyện Ba Bể đầu tư công trình nước sạch.
Do quản lý tốt, hơn 15 năm nay công trình vẫn hoạt động hiệu quả.
Tuy nhiên năm 2017, một hộ dân đầu tư trang trại đã phun thuốc diệt cỏ.
Ngay phía đầu nguồn của công trình nước sạch.
Nên không hộ dân nào ở Nà Đúc 1 còn dám sử dụng nguồn nước này để ăn uống.
Do lo ngại về độc tố của thuốc diệt cỏ.
Theo ông Liêu Nông Kinh.

Hậu quả gây ra do thuốc diệt cỏ ở địa phương là thực tế.
Tuy nhiên đã một năm trôi qua, xã vẫn đang thống nhất những giải pháp.
Giải quyết giữa gia đình phun thuốc và các hộ dân trong khu vực này.
Qua kiểm tra bước đầu thì cũng được cấp có thẩm quyền để mà xác định nguồn nước.
Đi thử thử cái mẫu nước.
Quán cũng có tỷ lệ của chất bảo vệ thực vật.
Xã cũng khuyến cáo là tất cả các thôn này cũng nên hạn chế và sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Để tránh ảnh hưởng đến đời sống người dân.
Có nhiều loại thuốc diệt cỏ khác nhau.
Tuy nhiên, phần lớn thuốc diệt cỏ trên thị trường có chứa lyphosim.
Với thành phần chính là chất glyphosate.
Được Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo về khả năng gây ung thư.
Dị tật bẩm sinh, bệnh đường tiêu hóa hay tổn thương thần kinh.
Thực trạng này đòi hỏi chính quyền và ngành chức năng các địa phương.
Cần sớm quản lý và sử dụng loại thuốc diệt cỏ.
Tránh làm ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Một trong những dịch bệnh đông xuân cần hết sức lưu ý cho trẻ em.
Đó là bệnh tay chân miệng. Mặc dù bệnh có.
Thế nhưng theo các chuyên gia, tháng 3 là thời điểm bệnh dễ dàng bùng phát.
Và mặc dù là căn bệnh lành tính.
Thế nhưng đây lại là căn bệnh có những biến chứng nhanh và nguy hiểm.
Nếu không được xử lý đúng và kịp thời.
Đây là một trong những bệnh nhi nặng nhất hiện đang được điều trị.
Tại khoa nhi tổng hợp Bệnh viện Sanh Pôn.
Do biến chứng của bệnh tay chân miệng.
Em phải tiêm kháng sinh, theo dõi sát và tiến hành lọc máu.
Theo gia đình, trước đó bé sốt cao liên tục.
Nên chỉ nghĩ là sốt do thời tiết thông thường.
Đến khi nhập viện, các bác sĩ phát hiện ra nhiều nốt trong miệng.
Sau thăm khám, bé được chẩn đoán mắc tay chân miệng.

Thì là bác sĩ bảo là bị chân tay miệng, có nốt ở trong miệng, lòng bàn.

Thế là đến hôm thứ hai, sáng thứ hai đi làm thì mọi người hôm đấy thì nó ở nhà với bà trông trẻ, thì bà nhìn tay thì bà bảo là tay chân nó thì bảo mình cho đi khám. Thế hôm đấy thứ hai, sáng thứ hai mình cho đi khám thì vào viện thì bác sĩ bảo là tay chân miệng.
Theo thống kê, từ đầu năm 2018 đến nay.
Cả nước ghi nhận hơn 3.200 trường hợp mắc.
Con số này khiến chúng ta không thể chủ quan.
Vì dù tay chân miệng là bệnh lành tính.
Nhưng cũng là bệnh rất dễ tiến triển nhanh.
Và có thể có những biến chứng nguy hiểm.
Chứng của tay chân miệng thì nó có thể biến chứng vào.
Tim mạch, có thể gây sốc tim.
Biến chứng vào thần kinh.
Gây các cái tổn thương ở thần kinh rất là nặng nề.
Ví dụ như là bệnh nhân có thể tổn thương.
Trung tâm điều tiết cái thất điều.
Run chân, run lẩy bẩy chân tay.
Hoặc là bệnh nhân có sốc tim trụy mạch.
Và có thể tử vong rất là nhanh.
Chính vì vậy, các bậc phụ huynh khi thấy con em mình.
Có triệu chứng sốt.
Cần kiểm tra tay chân miệng của các bé.
Xem có xuất hiện các nốt đỏ hay không.
Các chuyên gia cũng chỉ ra những đặc thù khác nhau.
để giải quyết
Để có thể phân biệt được nốt của bệnh tay chân miệng.
Với các bệnh lý khác.
Các cái nốt của tay chân miệng cũng rất là dễ dàng nhận ra.
Và dễ dàng phân biệt với các cái nốt khác.
Ví dụ như nốt của muỗi đốt thì thường nó sẩn đỏ.
Mà nó sưng lên, nó sẩn đỏ.
Còn nốt của tay chân miệng thì nó lại mụn nước nhỏ.
Đường kính thường là dưới 3 mm.
Và mụn nước nhỏ trong bóng.
Thủy đậu thì cái bọng nước nó to hơn.
Và các cái vị trí thì nó cũng ít.
Ở lòng bàn chân, lòng bàn tay có thể.
Nhưng mà nó ít hơn và thủy đậu thì hay mọc nhất đấy là.
Ở vùng đầu mặt, ở các cái gọi là chân tóc thì thủy đậu nó hay mọc hơn.
Và thủy đậu thì nó không mọc ở trong, ít khi mà mọc trong miệng.
Tay chân miệng là bệnh dễ lây.
Và nguồn lây là qua đường tiêu hóa.
Dịch từ người bệnh sang người khỏe mạnh qua nước bọt.
Dịch tiết cơ thể.
Vì vậy, để phòng bệnh, các bậc phụ huynh, nhà trường.
Cần vệ sinh sạch sẽ môi trường xung quanh trẻ.
Giữ vệ sinh thân thể.
Rửa tay thường xuyên bằng xà phòng trước khi tiếp xúc với trẻ.
Bổ sung đầy đủ các chất dinh dưỡng tăng sức đề kháng cho trẻ.
Nếu có trẻ mắc bệnh.
Cần cách ly ngay để phòng lây chéo.
Và đưa trẻ mắc bệnh đến cơ sở y tế.
Để có phác đồ điều trị cụ thể.
Trong phần tin quốc tế.
Nga trục xuất 60 nhà ngoại giao Mỹ.
Kết quả sơ bộ bầu cử tổng thống.
Ai Cập, ông El-Sisi tái đắc cử.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết.
Nước này sẽ trục xuất 60 nhà ngoại giao Mỹ.
Và đóng cửa Tổng lãnh sự quán Mỹ.
Tại Saint Petersburg.
Nhằm đáp trả hành động trục xuất số lượng lớn.
Các nhà ngoại giao Nga.
Do Anh và Mỹ khởi xướng.
Sau vụ cựu điệp viên Sergei Skripal bị đầu độc.
Ông Lavrov cho hay Moscow đã triệu đại sứ Mỹ.
Tại Nga để thông báo về các biện pháp đáp trả.
Theo Ngoại trưởng Lavrov.
Nga sẽ có biện pháp đáp trả tương xứng.
Hành động các nước phương Tây.
Liên quan đến vụ cựu điệp viên Skripal.
Bên cạnh đó, ông Lavrov cho biết.
Moscow đề nghị được tiếp cận lãnh sự.
Đối với Yulia Skripal.
Con gái của cựu điệp viên Skripal.
Trước đó cùng ngày, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga.
Maria Zakharova đã cáo buộc.
Anh đang vi phạm luật pháp quốc tế.
Khi từ chối cung cấp thông tin.
Liên quan đến vụ Yulia Skripal.
Người bị đầu độc tại Anh hôm 4 tháng 3 vừa qua.
Cùng với cha là cựu điệp viên.
Bà Zakharova nêu rõ Anh đã từ chối hợp tác.
Với Nga trong cuộc điều tra vụ đầu độc trên.
Cũng như không cung cấp thông tin.
Về tình trạng hiện tại của cô Yulia.
Bất chấp việc người này là công dân Nga.
Bộ Ngoại giao Nga vừa thông báo.
Thứ trưởng Igor Morgulov.
Và đại sứ các nước thành viên.
Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Tại Moscow đã thảo luận.
Phát triển hợp tác trong tất cả các lĩnh vực.
Đưa quan hệ đối tác lên tầm chiến lược.
Theo ông Morgulov.
Cuộc thảo luận đã tập trung tổ hợp.
Các biện pháp phát triển hơn nữa các quan hệ hợp tác.
Trong các lĩnh vực chính trị và an ninh, kinh tế, văn hóa.
Nhằm đưa đối tác đối thoại Nga ASEAN.
Lên tầm đối tác chiến lược.
Ông cũng nhấn mạnh vai trò Ủy ban ASEAN Nga.
Trong việc thúc đẩy tiến trình này.
Bên cạnh đó, tại cuộc gặp, hai bên cũng trao đổi.
Ý kiến về một loạt vấn đề thời sự khu vực và quốc tế.
Thứ trưởng Ngoại giao Nga nhấn mạnh.
Cần tăng cường phối hợp nhằm củng cố.
Cấu trúc an ninh khu vực, kết nối các tiến trình.
Hội nhập ở không gian Á Âu và Đông Nam Á.
Giới chuyên gia nhận định tiềm năng hợp tác.
Giữa ASEAN và Nga là rất lớn.
Hai bên có thể đẩy mạnh hợp tác.
Ở các lĩnh vực thiết thực như năng lượng và du lịch.
Về lâu dài, với trình độ khoa học công nghệ tiên tiến.
Nền tảng công nghiệp phát triển mạnh.
Nga có thể giúp ASEAN phát triển năng lượng.
Tái tạo, nâng cao hiệu quả sản xuất.
Ứng phó và quản lý thiên tai.
Cơ quan công tố tài chính Pháp cho biết.
Cựu Tổng thống Nicolas Sarkozy.
Sẽ phải ra hầu tòa về các cáo buộc.
Ông lạm dụng chức vụ để che đậy.
Các chi tiết rò rỉ về một cuộc điều tra.
Những bất thường trong chiến dịch.
Tranh cử tổng thống năm hai nghìn.
Luật sư của ông Shakuri cho biết.
Sẽ kháng cáo quyết định của tòa án.
Quyết định của tòa án được đưa ra.
Sau khi các nhà điều tra sử dụng các đoạn.
Ghi âm điện thoại.
Để điều tra các cáo buộc riêng rẽ.
Theo đó, cố lãnh đạo Libya Muammar Gaddafi.
Đã tài trợ cho chiến dịch tranh cử.
Của ông Sarkozy và bắt đầu nghi ngờ.
Ông dính líu đến một vụ việc mờ ám khác.
Thông qua một mạng lưới những người cung cấp tin tức.
Diễn biến xảy ra một tuần.
Sau khi ông Sarkozy chính thức bị coi là đối tượng.
Đưa ra xét xử trong cuộc điều tra tranh cử trên.
Các thẩm phán đã cấm nhà cựu lãnh đạo này.
Đến một số nước, trong đó có Libya.
Cũng như cấm tiếp xúc với 9 nhân vật.
Có liên quan đến cuộc điều tra.
kể từ năm hai nghìn mười ba
Các nhà điều tra đã xem xét các cáo buộc.
Ông Sarkozy nhận tiền tài trợ.
Từ cố lãnh đạo Libya trong chiến dịch tranh cử.
Hồi năm 2007.
Trong các cuộc trả lời phỏng vấn.
Cựu Tổng thống Sarkozy tuyên bố sẽ nỗ lực đến cùng.
Để chứng minh mình vô tội.
Nhưng thừa nhận sự nghiệp chính trị của ông đã chấm dứt.
Theo kết quả sơ bộ được công bố vào ngày 29 tháng 3.
Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah el Sisi.
Chắc chắn sẽ tái đắc cử nhiệm kỳ tổng thống thứ hai.
Với việc giành được 92% phiếu bầu.
Trong cuộc bầu cử vừa diễn ra ở nước này.
Truyền thông Ai Cập cho biết.
Khoảng 25 triệu trong tổng số 60 triệu cử tri đăng ký.
Tương đương 41,5% đã đi bỏ phiếu trong 3 ngày.
Từ 26 đến 28 tháng 3 để bầu chọn tổng thống.
Trong đó có 23 triệu người bỏ phiếu ủng hộ ông ncc.
Còn đối thủ của ông là ông Mossa Mustafa Mossa.
Chỉ giành được 721.000 phiếu bầu.
Tương đương với tỷ lệ khoảng 3%.
Trong cuộc bầu cử tổng thống năm hai nghìn.
Ông El Sisi đã giành chiến thắng với 96,9% số phiếu bầu.
Kết quả chính thức sẽ được công bố vào ngày 2 tháng 4.
Và chắc chắn sẽ không có khả năng diễn ra bỏ phiếu vòng hai.
Làm thêm giờ là việc thường thấy ở Hàn Quốc.
Tuy nhiên, việc này được đánh giá là tiêu cực.
Khi mà kéo theo rất nhiều vấn đề xã hội khác.
Mà Hàn Quốc đang phải nỗ lực thay đổi nó.
Mới đây, chính quyền thủ đô Seoul đã đưa ra sáng kiến.
Buộc nhân viên phải rời công sở đúng giờ.
Bằng cách tắt điện tất cả các máy tính lúc 20 giờ. Entire workforce.
Chính quyền thủ đô Seoul, Hàn Quốc tuyên bố sáng kiến.
Ngắt điện tất cả máy tính ở công sở lúc 20 giờ thứ sáu hàng tuần.
Như vậy, ngay cả những nhân viên chăm chỉ nhất ở Seoul.
Cũng buộc phải rời cơ quan.
Mục đích của sáng kiến này là ngăn chặn văn hóa làm thêm giờ.
Vốn đang rất phổ biến ở Hàn Quốc.
Sáng kiến ngắt điện sẽ được chính quyền Seoul.
Triển khai theo ba giai đoạn trong 3 tháng tới.
Giai đoạn 1 bắt đầu từ ngày 30 tháng 3.
Khi các máy tính bị tắt lúc 20 giờ.
Tới tháng 4, thời gian tắt máy tính sẽ giảm xuống.
Thành 19 giờ 30.
Đến tháng 5, các nhân viên công sở sẽ buộc phải rời công ty.
Lúc 19 h thứ sáu hàng tuần.
Hàn Quốc là một trong những quốc gia có số giờ.
Làm việc nhiều nhất thế giới.
Thời gian làm việc trung bình của người lao động Hàn Quốc.
Là 2.739 giờ một năm, nhiều hơn tới 1.000 giờ.
So với những quốc gia phát triển khác.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình.
Thời sự trưa nay của Truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.